Liên quan đến vụ việc cháu bé lớp 1 trường tiểu học quốc tế Gateway tử vong sau khi bị bỏ quên trên xe đưa đón của trường.
Sáng ngày hôm nay, UBND quận Cầu Giấy đã có những thông tin ban đầu đến các cơ quan báo chí.
Cùng với đó, cơ quan công an cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án vô ý làm chết người để điều tra làm rõ vụ việc.
Sáng mùng 7 tháng 8, hàng trăm phóng viên báo chí đã có mặt tại hội trường của Ủy ban Nhân dân quận Cầu Giấy từ rất sớm.
Với mong muốn có được những thông tin cụ thể và chính xác hơn về nguyên nhân dẫn đến cái chết của cháu bé.
Cũng như trách nhiệm thuộc về ai, về khâu nào khi để xảy ra vụ việc trên.
Theo ghi nhận của phóng viên, sáng nay việc đưa đón học sinh tại trường Gateway vẫn diễn ra bình thường.
Mỗi xe đều có người phụ trách đi kèm. Ngay khi xuống xe cũng có 2 đến 3 nhân viên nhà trường ra đón.
Thậm chí mỗi xe đều có người cầm danh sách để điểm danh.
Tuy nhiên, nếu như ngày nào quy trình đưa đón học sinh cũng được diễn ra như thế này.
Thì có lẽ vụ việc để lọt sót học sinh lại trên xe ô tô có lẽ đã không xảy ra.
Ai lại có nào có phải nhiều, phải vài chục cháu một xe đâu. Cô đi qua lắm lúc có xe chỉ có 7 cháu thôi.
Bởi vì bao giờ cô cũng chào chúng nó, vì nó con chào bà thì cô phải đứng lại với chúng nó một lúc.
Thế nhưng mà cô nghĩ là những chuyện này là các cháu phải.
Lên án thật mạnh mẽ, bởi vì không những ở trường này còn những nhiều trường khác có cái kiểu đưa xe như thế này.
Mà chỉ có mấy đứa cháu thôi mà xuống là cô không điểm danh được các cháu.
Điều đáng nói, việc lỏng lẻo trong quy trình đưa đón học sinh của trường Gateway đã nhiều lần bị phụ huynh phản ánh.
Vị phụ huynh này là một ví dụ.
Làm sao mà lại không tìm thấy con mình được, tại vì thế thì đón con mình từ lớp xuống đến xe buýt như nào?
Thì bạn ấy mới bảo rằng là chắc là tại vì buổi đầu.
Lên là còn con không biết đường.
Thì mình nghĩ là cô giáo, giáo viên chẳng hạn thì phải giao cho người kiểu như là nhận xe, phụ trách xe ấy.
Để cho con mình đi từ tầng 2, từ trên lớp xuống xe thì nó biết xe nào mà tìm, mà nó mới lớp 1.
Thì mình mới bảo rằng là thế thì con mình đâu?
Thế để em đang đi tìm.
Hôm nay thì chỉ nghe thấy có một bạn thì mất.
Thế nên thôi chắc là kể cả mất tiền thì cũng cho con nghỉ học.
Khi đăng ký cho con học tại trường, phụ huynh đều được thông báo.
Khi có bất kỳ diễn biến nào của con ở trường, từ vi phạm kỷ luật, tình hình học tập.
Thậm chí sức khỏe ốm đau đều được cô giáo đứng lớp báo lên hệ thống và hệ thống sẽ báo về cho phụ huynh.
Vì vậy, giáo viên chủ nhiệm sẽ không phải là người liên hệ trực tiếp với phụ huynh học sinh khi có bất thường xảy ra.
Nhưng theo thông tin từ phòng giáo dục thì phần mềm này của trường cũng chỉ mới đưa vào vận hành.
Mất bò mới.
Lo làm chuồng.
Đó là điều mà nhiều vị phụ huynh của trường Gateway đang rất lo lắng khi nói về quy trình đưa đón học sinh.
Có lẽ cũng chính vì vậy mà sáng nay nhiều phụ huynh đã tự đưa con đi học.
Thay vì tiếp tục sử dụng dịch vụ đưa đón học sinh của nhà trường.